Lễ kỷ niệm 20 năm thành lập Hội Khuyến học Việt Nam và đón nhận huân chương lao động hạng nhất lần thứ hai đã diễn ra vào tối qua ngày 21 tháng 9 tại Hà Nội.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã đến dự và phát biểu chỉ đạo tại buổi lễ. Cùng dự có các đồng chí nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước qua các thời kỳ.
Trong 20 năm qua, hội đã lớn mạnh không ngừng, làm tốt nhiệm vụ khuyến học, khuyến tài, góp phần xây dựng xã hội học tập từ cơ sở.
Hiện trên 99% xã, phường, thị trấn trong cả nước có tổ chức hội, số lượng hội viên trên 14,5 triệu người, chiếm tới 15% dân số toàn quốc.
Hội đã chung tay phối hợp chặt chẽ với các cấp ủy, chính quyền trong hỗ trợ khuyến khích việc dạy và học trong các trường học.
Cũng như thúc đẩy giáo dục cho người lớn thông qua hệ thống trung tâm học tập cộng đồng cả nước.
Hàng năm, hội vận động được trên 15 triệu người lớn đi học, trao học bổng cho hàng triệu trẻ em nghèo.
Phần thưởng cho hàng chục vạn học sinh, sinh viên giỏi.
Hội đã tổ chức tốt giải thưởng nhân tài đất Việt, khích lệ những tấm gương thành tài nhờ học tập, lao động sáng tạo.
Đây là những thành tích rất đáng trân trọng trong hệ thống giáo dục không chính quy của nước ta.
Phát biểu tại buổi lễ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao sự nhiệt tình, tận tụy của các bậc lão thành.
Các cán bộ hội với công tác khuyến học, khuyến tài của đất nước.
Trong thời gian tới, Thủ tướng yêu cầu hội đẩy mạnh phong trào học tập suốt đời trong gia đình.
Dòng họ và cộng đồng đến năm hai nghìn ba mươi.
Thủ tướng tin tưởng hội sẽ tiếp tục phát huy những truyền thống và kết quả tốt đẹp đạt được.
Để xây dựng, phát triển các gia đình học tập, dòng họ học tập, cộng đồng học tập và đơn vị học tập.
Góp phần thực hiện thắng lợi chủ trương đổi mới căn bản và toàn diện giáo dục và đào tạo.
Cũng tại buổi lễ, thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã trao tặng.
Huân chương lao động hạng nhất lần thứ hai cho Hội Khuyến học Việt Nam.